Biết qua mạng xã hội. Công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 đối tượng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy. 4 đối tượng bị bắt tạm giam gồm Bùi Văn Điều, Nguyễn Văn Thức, Nguyễn Văn Cường.
Cùng chú huyện Tứ Kỳ và Nguyễn Văn Mạnh, chú huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Trước đó khoảng hơn 12 giờ ngày 13 tháng 12 năm 2019.
Bốn đối tượng này đột nhập vào nhà bà Nguyễn Thị Quý ở xã Nguyên Giáp, huyện Tứ Kỳ.
Cậy cửa phá khóa trộm cắp 18 triệu đồng.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Điều khai nhận.
Còn cùng với đồng bọn thực hiện nhiều vụ trộm cắp xe ô tô, xe máy trên địa bàn trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện.
Công an huyện cũng đã thu giữ 7 chiếc xe máy các loại.
Trong quá trình điều tra, công an Tứ Kỳ còn phát hiện đối tượng Mạnh tàng trữ mua bán trái phép ma túy.
Gồm một tờ tiền polymer mệnh giá 20.000 đồng.
Và dính 6 đoạn ống hút bằng nhựa được hàn kín hai đầu, bên trong chứa chất ma túy tổng hợp.
Quý vị thân mến, nhặt được của rơi tìm trả lại cho người đã mất.
câu chuyện tưởng chừng
Câu chuyện tưởng chừng rất đỗi bình thường, thế nhưng lại chạm đến trái tim của rất nhiều người.
Và hình ảnh của em Nguyễn Thị Như Bình, sinh viên trường Đại học Phạm Văn Đồng.
Đã trao trả số tiền mà em nhặt được cho chủ nhân là chị Võ Thị Mỹ Linh.
Sinh năm 1984, trú tại phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Là hành động tuy nhỏ thế nhưng vô cùng cao đẹp, mang tính nhân văn sâu sắc.
Điều đó đã và đang lan tỏa ngày càng nhiều hơn, góp phần tạo hình ảnh đẹp trong cộng đồng xã hội.
Sau thời gian xác minh làm rõ, dưới sự chứng kiến của đội cảnh sát 114.
Thuộc phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội, Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Em Nguyễn Thị Như Bình, sinh viên trường Đại học Phạm Văn Đồng.
Đã trao số tiền mà em đã nhặt được cho chủ nhân là chị Võ Thị Mỹ Linh.
Sinh năm 1984, trú tại phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Trước đó vào sáng ngày 9 tháng 2, lúc đang đi trên đường Quang Trung, thành phố Quảng Ngãi.
Em Nguyễn Thị Như Bình, sinh viên trường Đại học Phạm Văn Đồng đã nhặt được cọc tiền.
Vì không biết của ai nên Bình đã đem đến cho cảnh sát 113 công an tỉnh Quảng Ngãi để tìm người trả lại giúp.
Nên ra mình cứ mình đi mình trả cho họ chứ để là tội họ. Thì 113 cũng rất là nhiệt tình với em và cũng ra rồi cũng hướng dẫn em làm những cái thủ tục này nọ, rồi cũng cùng với em để đi xác minh là cái chỗ mà có người là biết là hôm đó ngày đó là em có mất số tiền đó và có đánh rơi cái số tiền đó để cùng xác minh với em.
Thì em rất là cảm ơn bên 113 và em rất là cảm ơn bé Bình là một người rất tốt.
Trước đó, trong lúc giải quyết thủ tục cấp chứng minh cho nhân dân, Thượng úy Nguyễn Duy Khoa.
Cán bộ cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã nhận được số tiền 22 triệu đồng.
Ngay sau đó, đồng chí Khoa đã báo ngay với lãnh đạo đơn vị để tìm người mất.
Sau thời gian thông báo truy tìm.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội và đồng chí Nguyễn Duy Khoa.
Đã bàn giao lại số tiền 22 triệu đồng cho người bị đánh rơi trong lúc làm giấy chứng minh nhân dân.
Là chị Nguyễn Thị Vân ở xã Tịnh Thiện, thành phố Quảng Ngãi.
Nhân đây thì tôi cũng mong muốn là nhân rộng cái điển hình tiên tiến để mà có nhiều em.
Hay là có những nhiều người mà nhặt được thì cũng nên có cái tinh thần để mà trả lại.
Để mà sau này là mọi người thấy để mà noi theo.
Từ gương sáng như em Nguyễn Thị Như Bình đến công tác xác minh kịp thời của cán bộ phòng cảnh sát.
Quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Quảng Ngãi để trả lại số tiền lớn cho nạn nhân bị đánh rơi.
Đã thể hiện tinh thần nhân ái, nhân văn.
Những hành động đẹp như thế này cần tiếp tục nhân rộng, tạo sức lan tỏa trong cộng đồng xã hội.
Một tin vui về hoạt động xuất nhập khẩu, đó là tại các cửa khẩu của tỉnh Lạng Sơn thì tình hình xuất nhập khẩu đã bước đầu hoạt động trở lại.
Hơn 3.300 xe đã được thông quan.
Từ ngày 5 tháng 2 cho đến hết ngày 23 tháng 2, tại các cửa khẩu trên địa bàn tỉnh như là Hữu Nghị, Tân Thanh đã thực hiện thông quan được 3.302 xe.
Trong đó xuất khẩu 1.745 xe, nhập khẩu 1.557 xe.
Hàng nhập khẩu chủ yếu linh kiện thiết bị máy móc, hàng xuất khẩu chủ yếu là thanh long và dưa hấu.
Thời gian tới, Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn sẽ chỉ đạo các cơ quan liên quan của tỉnh, các lực lượng tại các cửa khẩu.
Phối hợp chặt chẽ trong việc triển khai các văn bản chỉ đạo của Chính phủ, bộ ngành trung ương và của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh, tạo thuận lợi cho thông quan hàng hóa.
Tỉnh Lạng Sơn tiếp tục trao đổi, hội đàm với các cơ quan chức năng phía Trung Quốc sớm thực hiện hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa qua cửa khẩu phụ như Cốc Nam, Bình Nghi.
Trên cơ sở đảm bảo các yêu cầu công tác phòng chống dịch bệnh.
Trước diễn biến của dịch COVID-19, tại một số địa phương, công tác đảm bảo an toàn chống lây nhiễm đang được các cơ quan ban ngành quan tâm và thực hiện có hiệu quả.
Đảm bảo sự an toàn cho mọi người dân và cán bộ nhân viên các ngành phải tiếp xúc thường xuyên.
Đây là tuyến giao thông huyết mạch Bắc Nam, mỗi ngày có tới gần 10 vạn lượt phương tiện lưu thông qua đây.
Công tác phát và thu vé tại trạm này với tần suất là rất lớn.
Trong thời gian đang có hiện tượng dịch Covid-19 đe dọa, nhân viên thu vé ở các trạm này phải thường xuyên tiếp xúc với nhiều người cũng là mối nguy hiểm tiềm ẩn rất lớn.
Sau khi Bộ Y tế thông báo, công ty BOT Pháp Vân đã thực hiện nghiêm quy định này, tự trang bị cho nhân viên thu soát vé các phương tiện phòng chống lây truyền dịch như khẩu trang y tế, găng tay bảo hộ và nước rửa tay sát khuẩn.
Ngay khi bắt đầu dịch bùng phát thì quan điểm đầu tiên của chúng tôi là thực hiện ngay biện pháp là gặp mặt.
Và tổ chức tất cả các cán bộ nhân viên trong công ty.
Và đặc biệt là các nhân viên thu phí.
Cái thứ nhất là nêu được cái tính tác hại của đợt dịch và nêu được cái tính thứ hai là các cái mầm mống có thể gây ra cái mức độ lan của nó như thế nào.
Và trên cơ sở đó chúng tôi phổ biến để thấy nhân viên được hiểu rõ được cái tác hại của dịch và cái cách phòng vệ.
Và sau đó bằng những biện pháp cụ thể như chúng tôi đã tổ chức mua găng tay và khẩu trang để cấp ngay cho nhân viên thu phí.
Và đồng thời trước khi nhân viên thu phí về ca giao ca đều được phép rửa tay bằng các nước tiệt trùng và được thực hiện duy trì liên tục ngay từ bắt đầu từ khi dịch.
Phải tiếp xúc với rất nhiều người mỗi ngày, nhưng nhân viên ở đây luôn an tâm và niềm nở.
Chính vì có sự tuyên truyền rất chi tiết và thường xuyên cập nhật thông tin về dịch bệnh.
Đồng thời dùng các biện pháp phòng chống đầy đủ nên mọi hoạt động của công ty diễn ra bình thường như mọi ngày.
Không hoang mang trước tình hình dịch bệnh.
Chúng tôi cũng được lãnh đạo công ty, lãnh đạo trạm và đội cấp phát và cấp phát đầy đủ các bảo hộ lao động như là găng tay này, khẩu trang này.
Rồi là nước xịt khuẩn, rồi nước rửa tay.
Ở các nhà vệ sinh ạ. Và chúng tôi thường xuyên xem những cái thông tin ở trên thời sự các thứ.
Tôi biết là dịch đang rất là nguy hiểm, chúng tôi cũng tự bảo vệ bản thân mình.
Chung tay đẩy lùi lây lan dịch bệnh của lãnh đạo và cán bộ nhân viên công ty BOT là việc làm rất tốt cùng cả nước đẩy lùi dịch bệnh.
Nhưng bên cạnh đó, công ty cũng cần nghiên cứu biện pháp tẩy trùng các thẻ từ ra vào đường cao tốc.
Vì đây cũng là vật trung gian qua lại của rất nhiều người, không thể chủ quan dù là một việc rất nhỏ.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng điểm qua một số nội dung nổi bật.
Sẽ có trên các số báo ra sáng hôm nay cùng với sự đồng hành của biên tập viên Hiền Minh.
Xin mời chị Hiền Minh ạ.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Minh Hương.
Thưa quý vị, một trong những nội dung đáng chú ý trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Đó là tránh việc kê khai hình thức tẩu tán tài sản của tác giả Vương Trần.
Theo dự thảo nghị định về kiểm soát tài sản thu thập của người có chức vụ, quyền hạn trong cơ quan, tổ chức, đơn vị.
Mà thanh tra chính phủ đưa ra lấy ý kiến, tới đây sẽ tăng biện pháp kiểm soát tài sản của cán bộ công chức.
Theo đó, dự thảo quy định lập các cơ quan kiểm soát tài sản, thu nhập tại các bộ ngành địa phương.
Dự thảo nghị định cũng đưa ra biện pháp tăng nặng chế tài xử lý hành vi không trung thực hoặc cản trở chống đối cơ quan có thẩm quyền.
Người chậm nộp bản kê khai tài sản.
Thu nhập mà không có lý do chính đáng thì có thể bị xử lý kỷ luật như áp dụng hình thức kỷ luật khiển trách đối với người chậm nộp trên 15 ngày tới 30 ngày.
Đặc biệt, người vi phạm có thể bị áp dụng hình thức kỷ luật buộc thôi việc đối với người chậm nộp trên 45 ngày.
Còn trên báo Kinh tế và Đô thị, cẩn trọng khi vàng lên đỉnh là vấn đề được đề cập trong số báo ra ngày hôm nay.
Ngày 24 tháng 2, ngày sốt của giá vàng.
Tính đến 16 h chiều ngày 24 tháng 2.
Vàng miếng trong nước đã tăng lên 49,02 triệu đồng một lượng, bỏ xa mức đỉnh lịch sử trước đó.
Chỉ trong vòng 2 giờ buổi chiều, giá vàng đã tăng tới gần 3 triệu đồng một lượng.
Theo giảng viên lĩnh vực đầu tư trường doanh nhân Bizlight Phan Dũng Khánh thì vàng tăng khá mạnh nhưng không phải ai cũng có thể kiếm lời trọn vẹn trên thị trường này.
Thấy vàng lên, nhiều người tiếc hùi hụi nhưng lời được không bao nhiêu nếu cứ nhảy ra nhảy vào.
Mỗi khi có biến động nhanh, người tiêu dùng rất cần thận trọng vì mua vào giá cao.
Nhưng nếu bán ngay sẽ lỗ rất nặng.
Mỗi khi có tín hiệu này, người tiêu dùng cần lưu tâm tránh hiệu ứng đám đông, đổ xô mua có thể gây thiệt hại tài chính ngắn hạn.
Trên báo Công an Nhân dân có bài Bình tĩnh chống địch, đồng thời đảm bảo phát triển kinh tế xã hội.
Phản ánh từ cuộc họp thường trực chính phủ để nghe Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch COVID-19 báo cáo tình hình chống dịch.
Phát biểu tại phiên họp.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Nêu rõ, dịch COVID-19 không chỉ là thử thách đối với ngành y tế.
Mà còn là phép thử rất thực chất về phương diện quyết tâm chính trị.
Hiệu lực hiệu quả lãnh đạo chỉ đạo điều hành của các ngành, các cấp, các địa phương.
Toàn xã hội đã phản ứng rất trách nhiệm, nhanh chóng trước các quyết sách của chính phủ.
Chúng ta đã xử lý các bất cập rất kịp thời và quyết đoán.
Nhân dân đoàn kết, tin tưởng, chia sẻ khó khăn và mục tiêu cùng với chính quyền.
Trong công tác chống dịch, không có tình trạng trên nóng dưới lạnh, hành chính quan liêu.
Báo Tuổi Trẻ có bài trao đổi với bà Nguyễn Thị Kim Phụng.
Vụ trưởng Vụ Giáo dục Đại học, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Về nội dung đại học được tuyển sinh nhiều đợt.
Bà Nguyễn Thị Kim Phụng, Vụ trưởng Vụ Giáo dục Đại học, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Việc nghỉ học để phòng chống dịch trong thời gian qua.
Và việc lùi kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Chắc chắn sẽ làm thay đổi kế hoạch học.
kế hoạch học tập và tuyển sinh chính quy năm hai nghìn hai mươi
Nhưng đó không phải là sự xáo trộn lớn, không trở thành bị động đối với các trường.
Kế hoạch tuyển sinh của trường do từng trường xây dựng, ban hành.
Bộ Giáo dục và Đào tạo chỉ ban hành kế hoạch tuyển sinh năm 2020.
Áp dụng chung đối với các trường tuyển sinh đợt một.
Từ kết quả kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Việc lùi lịch tuyển sinh đợt 1 từ kết quả kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2020.
Sẽ yêu cầu các trường phải thật chủ động trong các công việc.
Cụ thể là vẫn phải tiếp tục thực hiện huy động toàn trường.
Vào việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch để đảm bảo môi trường an toàn.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Xe khách dừng đỗ sai quy định tại điểm dành riêng cho xe buýt.
Đã dẫn đến tình trạng lộn xộn, mất an toàn giao thông tại các điểm này.
Cùng tiểu mục Sống đẹp hôm nay gặp gỡ những nghệ sĩ.
Đã hồi sinh bãi rác cạnh bờ sông Hồng.
Hành vi lấn làn vượt ẩu hay chuyển làn sai quy định.
Luôn tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông cao.
Là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến các vụ tai nạn giao thông.
Và ngay sau đây sẽ là một trong những vụ việc mới nhất được camera hành trình ghi lại được.
Hai xe đang chạy song song, bất ngờ xe tải chuyển hướng đâm vào ngang thân xe ô tô.
Rồi húc chiếc xe này xoay ngang đường.
câu thanh trì hà nội
Đang chạy song song, bất ngờ chiếc xe tải chuyển hướng đâm vào ngang thân xe ô tô con.
Rồi húc chiếc xe này xoay ngang đường.
Do khoảng cách quá gần và bất ngờ.
Tài xế ô tô 4 chỗ đã không kịp xử lý nên đã xảy ra va chạm.
Rất may do đi với tốc độ không quá lớn nên vụ tai nạn không xảy ra thương vong.
Vâng ạ, đã có rất nhiều vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra.
Mà nguyên nhân chính là do tài xế cố tình vượt ẩu lấn làn.
Chuyển hướng đột ngột không xin nhan.
Và để đảm bảo an toàn cho chính bản thân cũng như các phương tiện khác.
Mỗi tài xế cần ý thức và chấp hành nghiêm chỉnh luật giao thông đường bộ khi lái xe.
Tiếp theo chúng ta sẽ đến với một thông tin tích cực hơn về vấn đề giao thông.
Thưa quý vị, hình ảnh ghi hình dán giấy lên kính xe phạt nguội.
Lâu nay chỉ thấy ở các nước phương Tây.
Tuy nhiên, hình thức này đã được cảnh sát giao thông thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Áp dụng trong thời gian vừa qua.
Bước đầu đã đem lại hiệu quả tích cực trong việc xử lý các trường hợp vi phạm.
Phương pháp ghi nhận hình ảnh và dán giấy thông báo phạt nguội.
Giúp cảnh sát giao thông tiết kiệm thời gian.
Không mất công cẩu kéo phương tiện về trụ sở như trước.
Đại diện công an thành phố Hạ Long cho biết.
Việc dán giấy thông báo vi phạm giao thông đối với phương tiện vi phạm.
Đang được công an thành phố áp dụng đúng quy định của pháp luật.
Khi đã thông báo, chủ phương tiện hay người điều khiển xe vi phạm.
Sẽ đến công an thành phố để cùng kiểm chứng qua những hình ảnh.
Video mà các tổ công tác đã ghi nhận.
Sau hơn 2 tuần triển khai việc dán thông báo vi phạm trên xe đỗ trái phép.
Tình trạng đỗ xe không đúng quy định tại thành phố Hạ Long đã giảm rõ rệt.
Đến nay đã có hơn 180 trên 200 trường hợp chủ phương tiện vi phạm.
Đến công an thành phố Hạ Long nộp phạt sau khi nhận được giấy thông báo.
Quý vị thân mến, điểm dừng hay nhà chờ xe buýt là dành riêng cho xe buýt.
Dừng đỗ đón trả khách.
quy định là không
Vậy, thế nhưng trên thực tế từ lâu đến nay.
Nó không còn dành riêng cho xe buýt nữa.
Tất cả các loại xe, đặc biệt là xe khách.
Đã vô tư dừng đỗ sai quy định tại đây.
Đã dẫn đến tình trạng lộn xộn, mất an toàn giao thông tại các điểm này.
Và rất nhiều xe khách khác thay nhau.
Thậm chí là nối đuôi dừng đỗ đón khách tại điểm dành riêng cho xe buýt.
Các điểm dừng xe buýt trên tuyến đường Hà Nội dẫn vào bến xe.
Và ngược lại là địa điểm thường xuyên xảy ra tình trạng này.
Khi thì đi chậm, lúc thì dừng lại để đón khách.
Ngay tại điểm vốn dĩ là khu vực dành cho xe buýt. Có người đứng ở đây người ta bắt sẵn đấy thì người ta mới dừng. Người ta cũng dừng ở đây thôi. Dừng nhưng mà người ta cũng nhanh lắm. Khách lên cái này người ta đi luôn, cũng như xe buýt này thôi, nhanh. Ngày nào cũng diễn ra, có cả dừng hẳn, có cả đi chậm, đúng rồi. Đi chậm thì là xe nọ nó nối xe kia thì là.
Luôn là điểm nóng về tình trạng xe khách dừng đỗ sai quy định.
Để đón trả khách khi vắng bóng lực lượng chức năng.
Dọc tuyến đường này, nhiều điểm xe buýt cũng biến thành bến xe công cộng.
Xe khách dừng đỗ tại đây còn nhiều hơn so với xe buýt.
Không quan tâm về vấn đề thời gian.
Tài xế cho xe dừng đỗ ngay điểm xe buýt.
Việc còn lại là phụ xe ung dung xuống đường để mời chào đón khách.
Xe này đi, xe khác lại thế chỗ, cứ thế tiếp diễn từng giờ từng ngày.
Tại đấy không? Thì là đây nó đứng đây mà anh. Dạ. Nó đứng đây à. Nó đứng đây làm gì chứ? Nó đứng bắt khách. Đứng ngay cái điểm dừng xe buýt à? Đứng ngay điểm dừng xe buýt. Thì xe buýt nó dừng ở đâu? Nó là phải chen ra ngoài. Xe buýt chen ra ngoài à. Xe buýt nó chen hết ra ngoài, còn xe đây khách nó đi vào bên trong.
Khi đã bị chiếm dụng khu vực đón trả khách.
Các tài xế xe buýt không còn cách nào khác, đành phải dừng xe như thế này.
Không những thế, nó còn vô hình chung khiến những chiếc xe buýt bắt buộc phải dừng đỗ không đúng quy định.
Thậm chí phải dừng ngay giữa lòng đường.
Và hậu quả của nó là đây.
Va chạm đã xảy ra giữa xe buýt và xe khách.
Khi chiếc xe khách đã chiếm vị trí mà vốn dĩ nó là dành riêng cho xe buýt.
Những hình ảnh mà quý vị và các bạn vừa theo dõi thì có thể thấy được sự mất an toàn giao thông tại khu vực này.
Khi mà những xe khách lại chiếm dụng cái vị trí của xe buýt.
Từ việc lộn xộn, thậm chí là va chạm giao thông đã xảy ra.
Chính vì vậy, cơ quan chức năng cần vào cuộc xử lý kịp thời để ngăn chặn tình trạng này.
Thưa quý vị, cứ vào mỗi dịp cuối tháng 2 đầu tháng 3.
Khi thời tiết.
Vẫn còn vương vất chút lạnh của mưa xuân.
Là lúc hoa sưa bắt đầu nở trắng những góc phố con ngõ của Hà Nội.
Màu trắng tinh khiết của hoa xưa từ lâu.
Trở thành nét đặc trưng của thủ đô Hà Nội mỗi dịp xuân về.
Dọc các tuyến phố Hà Nội.
Hoa xưa được trồng trên một số tuyến phố trung tâm.
Như Phan Chu Trinh, Trần Hưng Đạo, Thanh Niên, Phan Đình Phùng, Hoàng Diệu.
Hoa sưa có màu trắng tinh khôi, mùa hoa ngắn.
Hoa thường nở sớm nhưng cũng nhanh tàn.
Không có màu rực rỡ như phượng vĩ hay tím biếc như bằng lăng.
Cũng không có mùi thơm ngào ngạt như hoa sữa.
Sắc trắng của hoa xưa đem đến cho lòng người một cảm giác tươi mới, thanh khiết.
Dù điều kiện cơ sở vật chất, trang thiết bị còn thiếu thốn so với đất liền.
Thế nhưng với sự nỗ lực cố gắng của những người lính quân y.
Nơi đầu sóng ngọn gió.
Trong công tác khám chữa bệnh cấp cứu.
Đang trở thành điểm tựa vững chắc cho quân và dân trên đảo.
Vâng, bên cạnh công tác ứng cứu kịp thời.
Thì trong thâm tâm của họ chỉ mong thất nghiệp.
Vì càng thất nghiệp bao nhiêu thì sức khỏe của cán bộ chiến sĩ và ngư dân càng khỏe bấy nhiêu.
Ghi nhận tại đảo Sơn Ca.
Thời tiết tại Trường Sa vốn khắc nghiệt, diễn biến thất thường.
Mặc dù được huấn luyện sàng lọc sức khỏe từ trong đất liền.
Song với những người lính trẻ như Thanh Hoàng.
Lần đầu tiên ra đảo thực hiện nhiệm vụ khó tránh khỏi ốm vặt.
Việc được chăm sóc tận tâm, nhiệt tình lành nghề.
Từ những người đồng đội tại bệnh xá quân y.
Đã giúp Hoàng dần dần thích nghi được thời tiết.
Nhanh chóng đóng góp sức trẻ cho đất nước.
Ở đây thì cái thời tiết gió thay đổi liên tục.
Bây giờ nên tụi em hay bệnh vặt lắm.
Bệnh thì tụi em xuống quê đi khám.
Mấy anh quân y thì nhiệt tình chu đáo luôn nè. Dạ, tụi em tin tưởng.
Bệnh xá trên đảo Sơn Ca đều là các cán bộ trẻ.
Được tuyển chọn kỹ càng về chuyên môn.
Trước khi ra đảo thực hiện nhiệm vụ.
Họ phải chịu trách nhiệm nhiều công việc khác nhau.
Của một bác sĩ quân y.
Từ việc cấp phát thuốc hàng ngày.
Kiểm tra sức khỏe định kỳ cho cán bộ chiến sĩ.
Đến việc cấp cứu các ca bệnh bất thường.
Đòi hỏi nhanh nhạy kịp thời.
Nếu không sẽ nguy hiểm đến tính mạng.
Chỉ đạo chuyên môn thì.
Cái thứ nhất là chuyên môn thì.
Bọn em trước khi ra đây.
Cũng được đào tạo qua một số chuyên ngành.
Đặc biệt một số những bệnh mặt bệnh cấp cứu.
Mình phải bắt buộc phải xử trí ở trên này đấy.
Mà không thể truyền được đấy.
Để phải mổ hoặc là xử trí gì khác.
Cấp cứu gì khác là bắt buộc mình phải làm được.
Được ra nơi tiền tiêu của Tổ quốc này.
Bọn em rất tự hào, vinh dự.
Nơi đầu sóng ngọn gió.
Và ra đây mình thực hiện cái nhiệm vụ.
Thiêng liêng của Tổ quốc.
Có những cái bọn em phải quyết định ở.
Với những trường hợp cấp cứu và đe dọa trực tiếp.
Tính mạng của em.
Lúc đấy phải nhanh và kịp thời.
Đấy, sau đấy bọn em nếu mà xử lý kịp thời và.
Và giữ được tính mạng cho bệnh nhân.
Lúc đấy bọn em sẽ cần hỗ trợ.
Trực tiếp ở trong đất liền.
Ở các tuyến sau.
Hệ thống y tế ở các đảo tuy còn thiếu thốn.
Nhưng cơ bản đã được chú trọng đầu tư.
Nhiều thiết bị như máy chụp X quang.
Máy siêu âm, gây mê.
Cho đến hệ thống truyền dữ liệu và hội chuẩn từ xa.
Giúp các y bác sĩ trên đảo.
Được tham khảo chuyên môn trong xử lý nhanh chóng.
Các ca bệnh khó.
Làm sao mà công việc của mình sẽ nhàn.
Bởi vì người ta khỏe thì mình sẽ nhàn.
Cái công việc.
Cái lượng công việc em.
Đánh giá sức khỏe của toàn bộ ngư dân trên quần đảo.
Vào toàn bộ cái sức khỏe.
Cán bộ chiến sĩ trên đảo.
Vì vậy bọn em càng nhàn, càng thất nghiệp bao nhiêu.
Chiến sĩ và ngư dân càng khỏe bấy nhiêu.
Với mỗi người lính Trường Sa.
Được ra đảo thực hiện nhiệm vụ.
Là niềm vinh dự, là sứ mệnh thiêng liêng.
Mà đất liền gửi gắm.
Được tôi luyện nơi đầu sóng ngọn gió.
Giúp những người lính quân y luôn vững về ý chí.
Mạnh về chuyên môn.
Trở thành điểm tựa vững chắc cho quân và dân Trường Sa.